Sau hai đợt ra quân tổng kiểm tra kéo dài 20 ngày tại các tuyến cao tốc trên cả nước.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ngăn chặn và xử lý 182 lái xe dương tính với ma túy.
Trong đó 73 trường hợp dương tính với ma túy đã được phát hiện trên quốc lộ 1.
Trên các tuyến cao tốc, lực lượng phát hiện 9 trường hợp dương tính.
100 trường hợp khác được phát hiện rải rác trên các tuyến đường.
Các địa phương phát hiện nhiều trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 27 trường hợp, Bà Rịa Vũng Tàu 23 trường hợp.
Nghệ An 12 trường hợp, Lào Cai 10 trường hợp, Sơn La 10 trường hợp.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến quốc lộ 1 đã phát hiện.
Xử lý 196 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 917 trường hợp vi phạm chở quá người quy định.